Tiền Giang là tỉnh đầu tiên ở miền Tây công bố hạn mặn, thiếu nước khẩn cấp trong mùa khô.
Nhằm chia sẻ khó khăn với người dân vùng bị ảnh hưởng bởi hạn mặn.
Ban giám đốc Công an tỉnh Tiền Giang đã phát động cán bộ chiến sĩ thực hiện chương trình Nghĩa tình ngày hạn mặn.
Giữa ngày nắng nóng, những chiếc xe bơm nước chữa cháy, xe chở nước chữa cháy.
Cùng nhiều chiếc xe bồn chứa nước của các cá nhân tổ chức được huy động đến trung tâm chỉ huy công an tỉnh.
Tất cả chuẩn bị cho hành trình đến với nhân dân vùng bị ảnh hưởng bởi hạn mặn.
Hành trang mang theo là nước ngọt dùng trong sinh hoạt hàng ngày.
nước uống đóng chai để chia sẻ khó khăn với người dân.
Xuống để chia sẻ cùng cái khó khăn về hạn thiếu nước sinh hoạt của địa phương thì cũng nhân dân người địa phương ở đây cũng rất là vui, rồi nhận được những cái phần quà của ngành công an để đến hỗ trợ cũng như là nước sinh hoạt rồi nước uống. Trong thời điểm hạn mặn này, khi mà người dân tiếp nhận được những cái can nước.
Những cái lốc nước uống thì người dân rất là phấn khởi.
Và địa phương cũng thấy đây là một trong những cái chương trình.
Mà mình phải nói là giữa cái lực lượng công an với người dân mình là càng khăng khít hơn.
Việc cung cấp nước sạch cho bà con không chỉ trong ngày hôm nay mà còn sẽ diễn ra trong những ngày tiếp theo. Tổng cộng có khoảng
Sáu mươi mét khối nước ngọt dùng trong sinh hoạt, 300 thùng nước tinh khiết loại 21 lít.
Và khoảng 50.000 chai nước suối loại 500 ml được chuyển đến nhân dân.
Các xã Bình Ân, Kiểng Phước, Phước Trung, Tân Thành, huyện Gò Công Đông.
Nhân dịp này, Công an tỉnh cũng đã trao tặng 50 phần quà cho các hộ khó khăn.
Tại các xã ven biển trên địa bàn huyện Gò Công Đông, mỗi phần 300.000 đồng.
Giúp hộ khó khăn có thêm điều kiện trang bị dụng cụ dự trữ nước ngọt dùng trong sinh hoạt gia đình.
Hôm nay cái đoàn của.
Công an tỉnh giúp địa phương thì thấy bà con nhận được những giọt nước.
Cũng như là những cái món quà rất là ý nghĩa thì bà con cũng rất là vui sướng.
Có nước xài đồ với nước uống đồ, bà con ta cũng mừng vui dữ lắm.
Chứ hổm rày không có nước nôi gì hết trơn á, không có nước, đi xin đầu này xin đầu kia.
Bà con xin chỗ này vài thùng, chỗ kia vài thùng vậy đó.
Thực hiện nghiêm công điện của Bộ Công an về tăng cường thực hiện các biện pháp.
Phòng chống nắng nóng, hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn và giúp đỡ nhân dân.
Ngoài việc tập trung đẩy mạnh các hoạt động chia sẻ giúp đỡ nhân dân.
Thông qua chương trình Nghĩa tình ngày hạn mặn.
Ban giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Nhất là lực lượng công an cơ sở nắm tình hình, bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm hành vi lợi dụng hạn mặn để trục lợi, vi phạm pháp luật.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phối hợp hướng dẫn người dân.
Ứng phó nắng nóng, hạn hán thiếu nước, đoàn kết, chung sức, chung lòng, vượt qua khó khăn.
Chương trình Nghĩa tình ngày hạn mặn của Công an tỉnh Tiền Giang sẽ tiếp tục được thực hiện cho đến khi kết thúc đợt hạn mặn.